Mỗi vùng xanh, nơi chưa ghi nhận ca Covid-19 chỉ có một lối vào, một lối ra riêng biệt.
Kiểm soát 24 trên 24, hộ gia đình mỗi tuần được phát phiếu đi chợ một lần.
Và đây là một trong những nội dung được nêu trong văn bản khẩn gửi các quận huyện.
Về thiết lập và bảo vệ vùng xanh trong công tác phòng chống Covid-19.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành tối ngày 12 tháng 8.
Theo đó, các đường phụ ra vào vùng xanh đều phải phong tỏa cứng, không cho người và xe ra vào.
Mỗi vùng xanh quy định về điều kiện phòng chống dịch mức cao nhất.
Thiết lập tổ phản ứng nhanh để kịp thời trợ giúp y tế, xử lý người chống đối gây rối.
Khi người dân hoặc tổ công tác ở các khu vực yêu cầu.
Cư dân trong các khu vực thuộc vùng xanh phải được điểm danh hàng ngày.
Bằng cách phát loa gọi tên, gọi điện thoại, Zalo.
Đối với việc cung cấp thực phẩm, thành phố yêu cầu điểm thực phẩm thuộc khu vực nào.
Trong vùng xanh thì cung ứng cho người dân khu vực đó.
Trường hợp không có điểm cung ứng thực phẩm hoặc điểm bán nằm xa vùng xanh.
Chính quyền sẽ tổ chức mô hình đi chợ thuê, phát phiếu đi chợ cho nhóm hộ gia đình.
Hoặc đưa thực phẩm đến tận người dân.
Nhân viên giao hàng khi vào vùng xanh phải mặc đồ bảo hộ y tế cấp 3.
Bên cạnh đó, cư dân tại vùng xanh sẽ được ưu tiên tiêm vaccine.
Và phải xét nghiệm định kỳ theo quy định của y tế hoặc khi có yếu tố dịch tễ.